Tám tỷ đồng là số tiền thu hồi do chi không đúng với thực tế trong công tác điều tiết khống chế giao thông, quản lý bảo trì đường thủy năm 2019.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải vừa phát hiện một số hạng mục chi thanh toán trong công tác điều tiết khống chế bảo đảm giao thông.
Và chống va trôi trên đường thủy không đúng quy định, nên kiến nghị thu hồi nộp ngân sách nhà nước hơn 400 triệu đồng.
Giảm trừ giá trị thanh toán hơn 520 triệu đồng.
Về phía Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cũng tổ chức hai cuộc thanh tra công tác quản lý, bảo trì đường thủy quốc gia.
Sử dụng nguồn vốn sự nghiệp kinh tế đường thủy năm 2019.
Đến nay đã ban hành kết luận một cuộc thanh tra, với kết quả là phát hiện, kiến nghị xử lý về kinh tế hơn 882 triệu đồng.
Do tính sai, tính thừa khối lượng hoặc khối lượng thực tế không phát sinh theo phương án, dự toán quản lý, bảo trì đường thủy.